Tính đến 18 giờ ngày hôm nay thì Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới, tuy nhiên đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 5 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.365 ca, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.220 ca.
Số ca còn đang điều trị là 110 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.681 người.